Ngày 14 tháng 5 tại thành phố Sơn La, Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã tổ chức diễn tập phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, xử lý sự cố an toàn cấp Tổng công ty năm 2000.
Để chủ động phòng chống ứng phó và giảm nhẹ hậu quả thiên tai, bên cạnh công tác quản trị điều hành, đầu tư nâng cấp lưới điện, cải tạo sửa chữa lưới điện, đầu tư phương tiện, trang thiết bị hiện đại.
Truyền thông nâng cao nhận thức, kiến thức về công tác phòng chống thiên tai, thì công tác diễn tập là một hoạt động quan trọng với 15 tình huống giả lập dành cho các đội thi.
Chương trình diễn tập là các công việc điển hình mà công nhân ngành điện thường phải thực hiện, đặc biệt trong mùa mưa bão.
Cho anh em công nhân được nhuần nhuyễn hơn, giảm thiểu cái thời gian công tác trên lưới điện.
Khi phát hiện sự cố thì có cái kiến thức và cái sự chuẩn bị kỹ càng hơn để.
Thực hiện thay thế những vị trí bị hư hỏng để đảm bảo cái độ ổn định cung cấp điện trên địa bàn.
Đây là hoạt động thường niên nhằm mục đích kiểm tra đánh giá công tác chuẩn bị ứng phó, công tác chỉ huy phòng chống thiên tai.
Triển khai phương châm 4 tại chỗ trong việc khắc phục hậu quả thiên tai, xử lý sự cố của tổng công ty, các đơn vị.
Từ đó rút kinh nghiệm và đưa ra các giải pháp khắc phục nhanh hậu quả sự cố do thiên tai, kịp thời khôi phục cấp điện trở lại cho khách hàng.
Bảo đảm an toàn tuyệt đối cho con người.
Hạn chế thấp nhất thiệt hại về tài sản do thiên tai gây ra.
Những cái diễn tập này thì tạo cho cái lực lượng công nhân các cái kỹ năng xử lý trong những cái tình huống mà cụ thể khi mà có những cái tình huống thực tế xảy ra.
Cái việc này thì chúng tôi làm để đảm bảo, thứ nhất là đảm bảo cung cấp điện an toàn, ổn định liên tục để phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Cũng như bảo đảm an toàn.
Cho người lao động. Cũng trong chiều ngày 14 tháng 5 tại thành phố Sơn La, Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã tổ chức lễ phát động hưởng ứng tháng an toàn vệ sinh lao động năm 2024.
Dự kiến trong năm 2024, tổng công ty sẽ tổ chức các lớp đào tạo và huấn luyện về công tác an toàn vệ sinh lao động.
Đào tạo về công tác thi công sửa chữa lưới điện đang mang điện, tiếp tục triển khai đẩy mạnh xây dựng văn hóa an toàn trong các đơn vị.